Do mâu thuẫn cá nhân, Việt rủ Hà mua xăng phóng hỏa nhà em gái. Trước đó vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được tin báo về việc nhà ông Vương Gia Mười ở thôn Lê Lợi, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đang bị cháy. Sau khi nhận được tin báo, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an huyện Khoái Châu.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Vụ cháy đã khiến cho ba người tử vong là ông Vương Gia Mười, vợ là bà Đào Thị Chiến.
Và con trai là Vương Gia Cao Thắng, sinh năm 2008.
Cháu ngoại là Nguyễn Vương Ngọc Anh, sinh năm 2012, bị thương nặng.
Căn cứ các tài liệu điều tra cùng với vật chứng thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ đối với Đào Danh Việt và Lò Văn Hà.
Về hành vi giết người, tiếp tục điều tra làm rõ.
Từng có tiền án 12 năm về tội cướp tài sản, sau khi ra tù không chịu làm ăn lương thiện.
Đối tượng Trần Lê Sơn, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Lại ngựa quen đường cũ, tiếp tục phạm tội về ma túy.
Đáng nói là ngoài việc mua bán trái phép chất ma túy.
Sơn còn tàng trữ và chế tạo nhiều loại vũ khí nguy hiểm.
Tại nơi ở của đối tượng Sơn, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, nhiều vỏ túi ni lông, cân điện tử và đồ dùng.
Liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra còn có khẩu súng thành phẩm bằng kim loại màu đen.
Hai viên đạn, ba hộp tiếp đạn, trong đó một hộp đã nạp một viên đạn.
Dạng đạn của súng K54 và rất nhiều phụ tùng dụng cụ liên quan đến việc chế tạo súng.
Ngày 17 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm tiến hành lập biên bản niêm phong.
Mời chủ sở hữu lô hàng hóa không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ để xử lý.
Theo đó, vào tối ngày 16 tháng 3, lực lượng quản lý thị trường tp hcm phát hiện.
Xe container loại 40 feet đang dừng đổ tại khu đất trống, khu vực quốc lộ 1A gần cầu vượt Quang Trung.
Quận 12 thì phát hiện trên xe đang có rất nhiều máy lạnh, máy giặt, tủ lạnh đã qua sử dụng.
Không có hóa đơn chứng từ.
Khi thấy lực lượng kiểm tra thì chủ hàng đã bỏ trốn.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ hàng hóa vi phạm và truy tìm chủ sở hữu lô hàng này để xử lý.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và sau đây biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật trên các báo số ra ngày hôm nay. Xin mời chị Minh Hương. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Hồng Nhung. Thưa quý vị và các bạn, ngay bây giờ sẽ là nội dung chi tiết trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Và đầu tiên chúng ta sẽ cùng điểm qua đó là trên báo Lao động đã có bài viết với tựa đề.
Bài học về phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Chúng ta kêu gọi mỗi người dân, đặc biệt là giới doanh nhân, các giới các đơn vị và người dân.
Tùy theo khả năng của mình, người có tiền góp tiền, người có hiện vật góp hiện vật.
Người có sức góp sức, người có ý tưởng góp ý tưởng, không phân biệt tuổi tác, địa vị.
Giai tầng, kể cả bà con ở nước ngoài xa xôi.
Hãy nêu cao tinh thần đoàn kết, tương thân, tương ái, thương thể, thương người như thể.
Thương thân, lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Điều bao đời nay luôn là giá trị nền tảng của dân tộc Việt Nam và đem lại sức mạnh.
Để chúng ta vượt mọi khó khăn, vượt mọi thử thách để đi đến thắng lợi cuối cùng.
Và cũng với nội dung này trên báo Lao động cho rằng đó là lời kêu gọi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại lễ phát động toàn dân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức vào ngày 17 tháng 3.
Lời kêu gọi khẳng định những giá trị tốt đẹp của dân tộc, bản lĩnh, khí chất của người Việt Nam.
Biết cách vươn lên khi gặp khó khăn.
Ngay tại lễ phát động, các tổ chức tập đoàn doanh nghiệp đã ủng hộ số tiền và hiện vật trị giá 235 tỷ đồng.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đã có một bài viết ghi nhận các hoạt động của ngân hàng.
Nhằm giúp các doanh nghiệp với tựa đề Ngân hàng chia lửa với doanh nghiệp.
Sau khi phát đi tín hiệu điều chỉnh lãi suất điều hành trong tháng 3.
Ngân hàng Nhà nước vừa chính thức công bố mức lãi suất điều hành mới áp dụng từ ngày 17 tháng 3.
Và đây là lần điều chỉnh giảm loạt lãi suất điều hành thứ hai trong vòng 4 tháng.
Sau lần điều chỉnh thứ nhất vào tháng 11 năm ngoái của Ngân hàng Nhà nước.
Và cũng theo báo Kinh tế và Đô thị thì lãi tiền gửi tiết kiệm kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng.
Sẽ giảm xuống 4,75% từ mức 5% một năm trước đó.
Mức lãi tối đa của các khoản tiền gửi không kỳ hạn và kỳ hạn dưới một tháng sẽ giảm còn 0,5% một năm.
Song song với lãi tiền gửi ngân hàng nhà nước cũng giảm lãi suất cho vay tối đa ngắn hạn.
Bằng đồng Việt Nam của các tổ chức tín dụng.
Trong đó, trần lãi suất cho vay ngắn hạn giảm 0,5 điểm phần trăm, từ 6% xuống 5,5% một năm.
Ngoài ra, các khoản tái cấp vốn, tái chiết khấu, cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
và cho vay trong tháng năm năm phần trăm một năm
Đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của ngân hàng nhà nước.
Đối với các ngân hàng cũng giảm từ khoảng 0,5 cho đến 1%.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đã có tựa đề bài viết rằng.
Từ ngày 18 tháng 3 tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài sẽ nhập cảnh vào Việt Nam.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo số 102 TP VPCP kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19. Theo đó sẽ tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Trong khoảng thời gian là 30 ngày, bắt đầu từ giờ ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Các trường hợp được miễn thị thực hoặc có giấy miễn thị thực cấp cho người gốc Việt Nam và thân nhân.
Một số trường hợp đặc biệt khác như chuyên gia, nhà quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao, v.v.
Khi nhập cảnh phải có giấy xác nhận không dương tính với virus covid mười chín.
Do cơ quan có thẩm quyền nước sở tại cấp và giấy này được Việt Nam chấp thuận.
Các biện pháp nêu trên không áp dụng đối với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao hay công vụ.
Các trường hợp nhập cảnh phải có kiểm tra và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo đúng quy định.
Trong phần tiếp theo của chương trình, thời tiết mưa mù, đường trơn trượt.
Các tài xế khi lưu thông cần cẩn trọng, kiểm soát tốc độ phương tiện.
Câu chuyện đẹp về tình người giữa mùa hạn mặn.
Điểm mù xung quanh container là kiến thức vô cùng quan trọng mà bất cứ tài xế nào cũng nên tìm hiểu kỹ để phòng tránh những rủi ro.
Khoảng cách an toàn tối thiểu xung quanh container là khoảng 3 mét đối với các phương tiện nhỏ và thấp hơn như là xe con, xe máy.
Bên cạnh đó thì đoạn clip vừa rồi cũng cho thấy trong những ngày mưa mù, đường trơn trượt như những ngày qua.
Các tài xế cần rất cẩn thận kiểm soát tốc độ của phương tiện bởi bề mặt đường trơn sẽ khiến cho xe không thể dừng lại ngay lập tức.
Và sau đây sẽ là một số lưu ý cơ bản cho các tài xế khi lưu thông trong ngày mưa gió, ví dụ như ngày hôm nay.
Những ngày qua, Hà Nội ghi nhận tình trạng mưa bụi dày đặc suốt cả ngày.
Đặc điểm của dạng thời tiết này khiến các tài xế gặp rất nhiều khó khăn trong việc quan sát.
Vì dù có sử dụng cần gạt nước thì rất nhanh chóng tầm nhìn lại bị phủ kín bởi mưa bụi.
Các chuyên gia khuyên cáo cần kiểm soát chặt chẽ tốc độ khi di chuyển trong trạng thái thời tiết này.
Khuyến nghị đối với người lái xe khi mà lái xe trong cái điều kiện đường trơn trượt, ẩm ướt và khuất tầm nhìn như thế.
Chúng ta nên đi rất là chậm, đi chậm và tập trung chú ý quan sát để chúng ta có thể xử lý kịp thời.
Những cái điều kiện mà có thể đột xuất xảy ra trong cái điều kiện rất là gần, rất là ngắn.
Hà Nội hiện nay rất nhiều các đoạn đường còn đang thi công, rồi dính đất bùn.
Rồi có thể dùng những tấm tôn thay.
Mặt đường một đoạn để mà hỗ trợ cho vấn đề đào rãnh và một số thứ.
Thì cái này có thể là khi mưa thì dẫn đến là các cái tấm trơn trượt và mặt đường nói chung là sẽ trơn trượt.
Trời mưa thì lại vấn đề tầm nhìn nó kém, cho nên là cái khả năng để mà người ta mình có thể quan sát.
Để có thể điều chỉnh được cái dự báo trước được cái tình thế giao thông thì lại kém hơn.
Cho nên dẫn đến là cái khả năng gây tai nạn rất là cao.
Sáng sớm và thậm chí là sau buổi sáng sớm vẫn xuất hiện hình sương mù.
Cản trở rất là nhiều tầm nhìn của người tham gia giao thông ở trên đường.
Thì anh em chúng tôi đã bố trí tất cả các ngã ba, ngã tư và những điểm nào mà có nguy cơ là xảy ra va chạm.
Để hướng dẫn người dân là tham gia giao thông một cách an toàn nhất.
Đi chậm và quan sát, bật đèn chiếu xa để giảm thiểu cái nguy cơ xảy ra va chạm.
Bật đèn cảnh báo là lưu ý tiếp theo mà chúng tôi muốn cân nhắc quý vị và các bạn.
Đặc biệt là thời điểm có sương mù dày đặc và tại những cung đường đồi núi.
Sương mù, đặc biệt là sương mù ở trong các điều kiện tham gia giao thông ở miền núi.
Rồi thành phố thì cũng có nhưng mà ít hơn, thì chúng ta phải sử dụng đèn vàng.
Và khi sử dụng đèn vàng thì chúng ta sẽ cảnh báo cho những người đi tham gia giao thông cùng dễ nhận biết hơn.
Bởi vì các cái đèn trắng thông thường là trong sương mù là nhìn không rõ.
Còn đường đèn vàng thì nhìn rõ hơn.
Cùng với đó là những lưu ý cơ bản như không đi sát lề đường và cây to.
Tận dụng vạch kẻ đường như một hướng dẫn chỉ đường, bật xây kính và gạt nước tốc độ cao, v v.
Chúc quý vị di chuyển an toàn trong những ngày mưa mù như những ngày qua.
Thông tin về lĩnh vực giáo dục, Bộ Giáo dục Đào tạo vừa tiếp tục điều chỉnh khung kế hoạch.
Thời gian kết thúc năm học vào giữa tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh dựa vào mốc thời gian này sẽ có kế hoạch tạo điều kiện tốt nhất.
Hoàn thành chương trình cũng như đáp ứng các kỳ thi quan trọng.
Trước diễn biến phức tạp của SARS-CoV-2, Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục điều chỉnh khung kế hoạch.
Thời gian năm học 2019-2020, thời gian kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Thay vì trước ngày 30 tháng 6 như quyết định trước đó.
Thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8.
Thay vì thi vào các ngày 23 đến 26 tháng 7 như đã thông báo.
Nội dung mà văn bản bộ đã chỉ đạo đó thì nội dung đó thì tương đối là.

không nhất thiết phải là học bộ không nhất thiết phải là học bộ
Kiến thức cơ bản tạo điều kiện cho các em để ôn tập và kiểm tra trực tuyến.
Nên xét tốt nghiệp lớp 12 cho các em.
Theo tôi thì cái giải pháp đó nó phù hợp trong cái thời điểm này.
Các em dù cho có đi học trở lại đi nữa, cái khung thời gian này nó điều chỉnh cho nó hợp lý.
Nhưng phải nói rằng cái trượt dài về kiến thức của các em.
Cái sự quên kiến thức của các em là một điều rất quan tâm đến của thầy cô.
Nên nói gì thì nói, thầy cô cũng phải tăng tốc.
Tăng thời gian để ôn tập cho các em.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Căn cứ vào những điều chỉnh quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở sẽ có những hướng dẫn cụ thể với từng bậc học.
Yêu cầu giáo viên trong thời gian nghỉ phòng dịch.
Tiếp tục kết nối với học sinh bằng nhiều hình thức.
Để đảm bảo tiến độ ôn tập các môn học ở các khối lớp.
Đối với học sinh các lớp cuối cấp.
Sở sẽ tạo điều kiện tốt nhất để hoàn thành chương trình.
Cũng như đáp ứng các kỳ thi quan trọng.
Mà tuyển sinh lớp 6 thì chúng ta hầu hết là xét tuyển.
Chỉ có trường chuyên Trần Đại Nghĩa là chúng ta tổ chức khảo sát.
Và xử đầu vào.
Đối với lớp 9 lên lớp 10 cũng thế.
Tức là hiện giờ thì sở đang tổ chức cho các em ôn tập trên TV.
Chiếu các cái bài ôn tập ở các bộ môn toán, văn, ngoại ngữ.
Nếu mà bộ lùi đến ngày 8 tháng 8 thi Trung học phổ thông quốc gia.
và kết thúc năm học vào ngày mười năm tháng bảy

Ngày kết thúc năm học, ngay sau đó thì chúng ta sẽ tổ chức tuyển sinh lớp 10.
Tức là khoảng nửa sau tháng 7, khoảng 18, 20 tháng 7.
Thì chúng ta sẽ tổ chức thi tuyển sinh lớp 10.
Và một tuần sau là phải tuyển sinh lớp 6 Trần Đại Nghĩa.
Trong thời gian này, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu các trường.
Tiếp tục đẩy mạnh hình thức dạy học trực tuyến.
Khuyến khích hướng dẫn học sinh tiếp tục theo dõi các bài giảng.
Bên cạnh hình thức kết nối giữa nhà trường, giáo viên với học sinh.
Thì rất cần sự hỗ trợ phối hợp của phụ huynh.
Để cùng khuyến khích tinh thần học tập của các em trong giai đoạn này.
Tình hình hạn hán xâm nhập mặn đang diễn ra hết sức gay gắt.
Đã khiến cho nhiều hộ dân rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Thậm chí là phải mua nước ngọt với giá cao để đáp ứng cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
mình mong là trong những lúc này
Trong những lúc khó khăn như thế này thì tinh thần tương thân tương ái của người Việt.
Lại được thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Rất nhiều chương trình vận động quyên góp hỗ trợ người dân vùng hạn mặn đã được ủng hộ.
Còn với chính những người dân ở khu vực chịu tình cảnh khó khăn.
Một số hộ dân có nguồn nước ngọt cũng đã sẵn sàng sẻ chia.
Cung ứng miễn phí cho mọi người xung quanh cùng sử dụng.
Tấm lòng lá lành đùm lá rách hết sức đáng quý ấy.
Cũng là câu chuyện mà chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị khán giả.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Hơn một tháng nay, tại gia đình bà Nguyễn Thị Hưởng.
Ở xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Ngày nào cũng hết sức đông vui tấp nập.
Mọi người đến để xin nước ngọt.
Từ giếng nước sâu 8 mét mà gia đình bà Hưởng đã đào cách đây gần 20 năm.
Vì thấy hạn hán, xâm nhập mặn khốc liệt.
Nhiều người dân thiếu nước ngọt.
Nên gia đình bà đã sẻ chia miễn phí nguồn nước ngọt mà mình có.
Lúc này bả có bả vậy là quý lắm rồi.
Chứ giờ kiếm này đâu phải đơn giản đâu.
Nước ngọt giờ nguồn nước ngọt nó đâu phải đơn giản.
Nếu mà giờ đi mua, tôi thì thực tế tôi cũng không biết chỗ nào mà mua nữa.
Thấy ở đây đi tình cờ đi ngang.
Thấy có rồi về giới thiệu cho bà con ở sớm quá.
Rồi qua rồi người vài can đem về sinh hoạt ăn uống.
Không chỉ có người dân xung quanh.
Mà cả những hộ dân ở các huyện cách xa hàng chục cây số.
Cũng đến đây xin nước về sử dụng.
Mỗi ngày, giếng nước của gia đình bà Hườn.
Có thể cung cấp khoảng 27.000 lít nước ngọt.
Chỉ tính riêng tiền điện để bơm nước từ giếng lên bồn chứa.
Gia đình bà đã tốn thêm khoảng 700.000 đồng một tháng.
So với mọi khi.
Nhiều người đã gợi ý trả bà tiền điện.
Nhưng bà nhất quyết không nhận.
Có của thì cũng chia sớt lại cho người.
Không có. Nước mình để đó cũng không có sử dụng hết thì nó cũng không có lợi ích gì.
Thành ra mới chia sớt lại cho mọi người không có người ta xài gì với mình.
Đầu mùa khô, gia đình ông Phù Tường Nguyên Dũng ở phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Tình cờ phát hiện giếng khoan nhiều năm không sử dụng vẫn có nguồn nước ngọt.
Thấy vậy, ông mua máy bơm về bơm nước lên cung cấp miễn phí cho người dân.
Sau đó ông còn mua hệ thống lọc nước để vừa cung ứng nước sinh hoạt cho gia đình.
Vừa cung ứng nước uống sạch cho người dân.
Bến Tre mình thì hạn mặn.
Rất là bà con rất là khó khăn trong việc nước.
Mà bây giờ thì mình thì nhà thì có cây nước.
Thì cũng lâu lắm rồi không có dùng.
Hôm nay thì thấy bà con khó khăn quá.
Mà mình truyền nước ra để cung cấp cho bà con.
Nếu ai dùng nước sinh hoạt thì sẽ có một cái vòi là chưa lọc.
Còn ai mà chưa có nước mà người ta cần nước để uống.
Là tụi tôi đầu tư luôn cả một cái máy.
Lọc rồi tiệt trùng tia UV đồ này nọ hết theo tiêu chuẩn của Viện Pasteur.
Đảm bảo là bà con về uống mà không cần phải nó giống như nước tinh khiết rồi.
Cái tình thương đối với cái người tiêu dùng như thế này.
Thì nên có cái sự phát huy đối với nhiều những cái nhà hảo tâm như thế này nữa.
Để giúp đỡ bà con trong lúc khó khăn hạn mặn như thế này.
Đây là rất là cái điều trân quý.
Hiện nay đang vào lúc đỉnh điểm của mùa khô hạn và xâm nhập mặn.
Trong khi nhiều điểm bán nước ngọt với giá khá cao.
Khiến nhiều người dân không có điều kiện để mua.
Thì chính tấm lòng sẻ chia của những người như ông Dũng và bà Hườn.
Đã giúp cho người dân giải cơn khát nước ngọt.
Giữa mùa hạn hán xâm nhập mặn gay gắt.
Khó khăn, vất vả cũng nhờ đó mà vơi bớt đi phần nào.